Hôm nay ngày 8 tháng 11, tiếp tục chương trình làm việc, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Và thảo luận tại tổ nhiều dự án luật quan trọng, trong đó có dự án luật giáo dục sửa đổi.
Cụ thể, buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Theo báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội năm 2018 và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2019.
Một số chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội năm 2019, đó là tổng sản phẩm trong nước GDP tăng từ 6,6 đến 6,8.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI bình quân khoảng 4, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng 7 8.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều giảm 1 một năm, tỷ lệ thất nghiệp ở khu vực thành thị dưới 4.
Số giường bệnh trên một vạn dân, không tính giường trạm y tế xã đạt 27 giường.
Tỷ lệ khu công nghiệp, khu chế xuất đang hoạt động.
Có hệ thống xử lý nước thải tập trung đạt tiêu chuẩn môi trường 89%, tỷ lệ che phủ rừng đạt 41.
Cũng trong thời gian làm việc buổi sáng, các đại biểu Quốc hội sẽ nghe tờ trình.
Báo cáo thẩm tra về dự án luật quản lý thuế sửa đổi và thảo luận ở tổ về dự án luật kiến trúc.
Buổi chiều, các đại biểu Quốc hội thảo luận ở tổ về dự án luật giáo dục sửa đổi.